Thưa quý vị, Bộ Công an đã có thông tin về một số điểm mới trong dự luật trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Dự kiến được Quốc hội xem xét thông qua tại kỳ họp thứ 7.
Đáng chú ý, dự luật bổ sung mới nội dung về điểm của giấy phép lái xe.
Theo dự thảo của Bộ Công an, mỗi giấy phép lái xe có 12 điểm được lưu trên hệ thống cơ sở dữ liệu.
Tài xế vi phạm sẽ bị trừ điểm, số điểm cụ thể bị trừ tương ứng với từng trường hợp vi phạm.
Và sẽ do chính phủ quy định chi tiết.
Điểm, trừ điểm bằng lái xe được quy định trong dự luật.
Theo Bộ Công an, là một biện pháp quản lý nhà nước, không phải hình thức xử phạt vi phạm hành chính.
Quy định này vừa có tính chất răn đe, vừa có tính chất giáo dục.
Động viên về chấp hành pháp luật về trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Theo đó, tài xế vi phạm pháp luật về trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Ở mức độ nghiêm trọng sẽ bị trừ điểm bằng lái.
Và trong thời hạn 12 tháng khi chưa bị trừ hết điểm thì được phục hồi đủ 12 điểm.